Thưa quý vị, sáng nay 28 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị công bố quy hoạch và xúc tiến đầu tư tỉnh Ninh Thuận.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, tỉnh Ninh Thuận và các địa phương trong vùng, các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Ninh Thuận là tỉnh ven biển duyên hải Nam Trung Bộ, nằm trên giao điểm của ba trục giao thông chiến lược.
Nối liền ba vùng Đông Nam Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, có mật độ dân số khá thấp.
Có tiềm năng phát triển du lịch, phát triển năng lượng tái tạo, có tốc độ gió lớn nhất nước, trung bình 7,5 m trên giây.
Số giờ nắng trung bình trong ngày cao nhất nước, 7,7 giờ mỗi ngày, với cường độ lớn, nhiều công trình kiến trúc cổ Champa còn nguyên vẹn.
Có nhiều bãi tắm đẹp nổi tiếng, lợi thế về phát triển nông lâm nghiệp thủy sản, bờ biển dài 105 km là một trong bốn ngư trường lớn của cả nước.
Người dân Ninh Thuận có truyền thống anh hùng cách mạng, ý chí tự lực tự cường, năng động, sáng tạo, thân thiện.
Luôn có quyết tâm khát vọng vươn lên.
Quy hoạch mới của tỉnh Ninh Thuận được triển khai theo hướng thu hút đa dạng các nguồn lực, tích hợp các nguồn lực.
Đồng thời tập trung vào 5 trụ cột phát triển chính có tính cạnh tranh cao.
Cụ thể, tỉnh Ninh Thuận tập trung vào trụ cột năng lượng và năng lượng tái tạo, du lịch chất lượng cao với các sản phẩm đặc trưng.
Công nghiệp chế biến chế tạo, nông nghiệp công nghệ cao, xây dựng, kinh doanh bất động sản.
Cùng với các trụ cột trên, tỉnh Ninh Thuận cũng đã lập danh mục 55 dự án thu hút vốn đầu tư trọng tâm.
Sau khi lắng nghe các ý kiến của đại biểu góp ý cho quy hoạch tỉnh Ninh Thuận để phát triển năng động, nhanh và bền vững.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh quy hoạch tỉnh Ninh Thuận đã được chuẩn bị công phu, bài bản, khoa học.
Xây dựng với tư duy đột phá, tầm nhìn dài hạn, đã dựa trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh từ thiên nhiên, con người, truyền thống văn hóa, lịch sử, cũng như khắc phục những tồn tại, hạn chế của tỉnh.
Tới đây tỉnh cần tổ chức lại không gian phát triển của tỉnh trong mối liên kết chặt chẽ với các tỉnh vùng Nam Trung Bộ.
Theo bốn vùng lãnh thổ, ba vùng động lực, ba hành lang phát triển, năm nhóm ngành đột phá quan trọng.
Lấy kinh tế biển và kinh tế đô thị làm động lực phát triển.
Thủ tướng nêu rõ 5 nhóm ngành đột phá quan trọng là năng lượng, năng lượng tái tạo, các ngành du lịch chất lượng cao.
Công nghiệp chế biến chế tạo và ngành nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và ngành xây dựng và thị trường bất động sản.
Về các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, Thủ tướng Phạm Minh Chính gợi ý tinh thần khẩn trương triển khai hiệu quả quy hoạch.
Đảm bảo tính tuân thủ và đồng bộ, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch vùng, quy hoạch ngành.
Cùng với đó, tỉnh cần đổi mới tư duy, tầm nhìn phát triển, khai thác tối đa nguồn lực bên trong.
Phát huy truyền thống lịch sử văn hóa, đẩy mạnh hợp tác công tư, lấy đầu tư công dẫn dắt đầu tư tư.

Thì phải linh hoạt, linh hoạt cho nó phù hợp với cái hoàn cảnh, điều kiện của từng thời kỳ, từng giai đoạn phát triển và với cái khả năng nguồn lực của mình.
Nhưng mà không phá vỡ cái không gian đã được quy hoạch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đặc biệt lưu ý tỉnh Ninh Thuận phải phổ biến sâu rộng quy hoạch nhiều hình thức khác nhau.
Để nhân dân, doanh nghiệp, nhà đầu tư hiểu, nắm rõ, từ đó ủng hộ quy hoạch, làm theo quy hoạch.
Giám sát việc thực hiện quy hoạch và thụ hưởng với tinh thần dân biết, dân bàn, dân làm, dân thụ hưởng.
Thủ tướng yêu cầu cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư cùng toàn thể các bộ ngành và lãnh đạo các cấp của tỉnh Ninh Thuận.
Đã nói thì phải làm, đã cam kết thì phải thực hiện, đã thực hiện thì phải có kết quả thực chất, cân đong đo đếm và lượng hóa được.
Tạo khí thế động lực mới cho tỉnh Ninh Thuận phát triển nhanh và bền vững.
Tại hội nghị, tỉnh Ninh Thuận đã trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, giấy ký nhận.
Biên bản ghi nhớ đăng ký đầu tư với các nhà đầu tư, doanh nghiệp triển khai 15 dự án với tổng vốn dự kiến là hơn 135.000 tỷ đồng.
Cũng tại hội nghị, tỉnh Ninh Thuận đã tiếp nhận hỗ trợ từ 23 doanh nghiệp, nhà hảo tâm với kinh phí hơn 7 tỷ đồng.
Xóa nhà tạm, nhà rột nát cho hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn, góp phần thực hiện phong trào thi đua xóa nhà tạm.
Nhà dột nát trên cả nước trong năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phát động.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vụ cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh đã làm hai cán bộ chiến sĩ kiểm lâm tử nạn khi chữa cháy.
Đây là đám cháy rừng lớn nhất xảy ra tại Hà Giang trong nhiều năm nay, làm thiệt hại hơn 15 hectare rừng tự nhiên.
Chiều tối qua 27 tháng 4, đám cháy đã được khống chế, cơ bản không phát sinh thêm những điểm cháy mới.
Vụ cháy xảy ra vào ngày 26 tháng 4 tại khu vực ba xã biên giới của huyện.
Vị Xuyên, Phương Tiến, Lao Trải và Xín Trải.
Chính quyền tỉnh Hà Giang đã huy động lực lượng 1.200 người, gồm bộ đội biên phòng, dân quân tự vệ và người dân địa phương tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên do địa hình độ dốc lớn, khu vực cháy cao trên 1.600 mét, thời điểm cháy trời nắng nóng gió to nên công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Anh em là có một tinh thần rất là tốt, mặc dù là rất khó khăn.
Đi bộ vào đến khu vực là 4 5 tiếng đồng hồ, nhưng mà có một số anh em là cũng rất là mệt mỏi.
Thậm chí là gần như là lả cơm, đói cơm.
Thế nhưng mà khi vào đến vị trí thì là anh em vẫn có cái tinh thần rất là tốt.
Sau nhiều giờ nỗ lực cứu hỏa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Đêm qua và sáng nay cơ bản không phát sinh điểm cháy mới.
Tuy nhiên do thời tiết vẫn nắng nóng gió to, các đám cháy có thể vẫn đang âm ỉ trong lớp thực bì nên có thể bùng phát lại bất cứ lúc nào.
Chính quyền địa phương vẫn còn bố trí tại 3 điểm cháy.
Mỗi điểm hơn 100 người tuần tra canh gác, dập tắt tàn lửa không để cháy lại.
Xác định là sẽ trực tại thực địa đến khi nào không còn một cái điểm lửa nào nữa, mà không còn một điểm khói nào nữa thì chúng tôi được khi mà đánh giá an toàn thì chúng tôi sẽ cho lực lượng rút về xã và vẫn động viên anh em là bà con nhân dân là vẫn sẵn sàng nghỉ ngơi tại nhà để nếu mà có xảy ra bùng phát lại thì sẽ huy động tiếp.
Diện tích cháy rừng thiệt hại trên 15 hectare rừng tự nhiên gây ảnh hưởng đến môi trường.
Sinh thái và đời sống của nhân dân. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Rừng Tây Côn Lĩnh cao trên 2.400 mét, được coi là nóc nhà vùng Đông Bắc. Đây là khu dự trữ sinh quyển lớn với khoảng hơn 800 loài động thực vật quý hiếm.
Mới đây, tàu điện bánh lốp, một loại hình vận tải hành khách công cộng mới đã được giới thiệu và dự kiến áp dụng tại ba tuyến đường ở thủ đô Hà Nội.
Đây là mô hình tàu điện đô thị với giá thành đầu tư thấp hơn nhiều so với tàu điện.
Chạy dây và có năng lực vận tải khách gần tương đương.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều ý kiến băn khoăn về tính khả thi của loại hình này khi áp dụng vào điều kiện giao thông đặc thù tại Hà Nội.
Một đô thị với mật độ dân số lớn và lưu lượng xe cá nhân khổng lồ như hiện nay.
Tàu điện bánh lốp, viết tắt là ART, là loại hình phương tiện giao thông công cộng thế hệ mới, được phát triển trên nền tảng tàu điện truyền thống.
Điểm khác biệt là tàu được chuyển từ sử dụng.
Bánh sắt sang bánh lốp.
Hệ thống dẫn hướng bằng đường ray của tàu truyền thống được thay thế bằng đường ray ảo, sử dụng làn đường riêng.
Đây là mô hình đã mang lại nhiều thành công tại các quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, nếu áp dụng ở Hà Nội thì có hợp lý hay không?
Bởi khi nhắc về ART sẽ khiến nhiều người liên tưởng ngay đến BRT, một thử nghiệm không mấy hiệu quả của Hà Nội.
Tuyến đường BRT nó lại biến thành cái tuyến đường mà nó gây cản trở giao thông ngược lại.
Thì mình nghĩ là sau tới đây nếu như mà mình có làm lại những cái dự án mang tính chất như vậy thì theo như mình hiểu thì chắc là cái tuyến đường mới đấy nó cũng sẽ còn chiếm diện tích to hơn.
Thì mình nghĩ là hai cái đấy đều phải phát triển song song.
Qua vừa rồi thì người dân cũng đã từng chứng kiến việc khả thi của BRT cũng đã rất tốn kém.
Và liệu cái này tốn kém hơn thì chúng ta có đảm bảo chắc chắn rằng là nó đi đến khả quan không?
Người dân rất nghi ngại vấn đề này.
Bài học của BRT đã cho thấy không phải cái gì thành công trên thế giới cũng sẽ thành công ở Việt Nam.
Những cảnh báo của các chuyên gia đã từng được đưa ra trước đây cho BRT và giờ là ART.
Đó chính là việc tận dụng hạ tầng giao thông sẵn có, mà hạ tầng giao thông của Hà Nội thì không có sẵn.
Đường phố vốn hạn hẹp rồi, đã hẹp rồi.
Lưu lượng giao thông thực tế vượt xa rất nhiều lưu lượng thiết kế rồi.
Vì vậy nếu đưa cái ART với bánh lốp.
Và nối hai toa, ba toa, ba toa, bốn toa vào thì như vậy nó sẽ gây bức xúc, cản trở rất nhiều cho vấn đề giao thông.
Các chuyên gia nhấn mạnh, Hà Nội cần hết sức thận trọng, tỉ mỉ trong nghiên cứu áp dụng loại hình tàu điện bánh lốp.
Không dễ để ART có thể phù hợp và hiệu quả với mạng lưới giao thông của Hà Nội, một thành phố với gần 8 triệu xe cá nhân.
Thưa quý vị.
Camera giao thông có chức năng giám sát.
Theo dõi tình hình trật tự an toàn giao thông và kịp thời phát hiện sự cố giao thông trên các tuyến khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Song với số lượng camera ít ỏi như hiện nay sẽ khó có thể xử lý triệt để vi phạm.
Mới đây, Công an thành phố Hà Nội đã đề xuất lắp thêm camera phạt nguội.
Đây là một trong những giải pháp cần thiết để điều chỉnh hành vi của người tham gia giao thông.
Cứ vào giờ cao điểm, tình trạng xe đi vào làn khẩn cấp diễn ra như cơm bữa.
Chỉ khi có lực lượng cảnh sát giao thông chốt chặn, vi phạm sẽ giảm.
Song khi vắng bóng, tình trạng này lại tái diễn, khiến cho tuyến đường vành đai 3 này thường xuyên ùn tắc.
Mình biết là đi vào là trái với quy định của pháp luật nhưng mà cũng hơi vội một chút.
Và mình chấp hành các quyết định xử phạt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cái biện pháp camera nguội là nhằm thức tỉnh những cái hành vi mà cố tình vi phạm thì phải dừng lại.
Tự giác hơn.
Và cái việc bố trí camera nguội, phạt nguội cũng là một hình thức để nhắc nhở, củng cố cái ý thức của người tham gia giao thông, đặc biệt của người lái.
Hiện tuyến vành đai 3 trên cao có 39 camera giao thông được lắp từ cầu Thanh Trì đến nút Pháp Vân quốc lộ 1A.
Và nút giao từ Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến đến cầu vượt Mai Dịch.
Hệ thống này đã giúp phát hiện kịp thời sự cố, các vụ tai nạn ảnh hưởng giao thông trên tuyến.
Song với số lượng camera ít ỏi đang là kẽ hở để người tham gia giao thông lách luật.
Về thực tế, các camera được lắp đặt ở trên đường sẽ giám sát trực tiếp và ghi hình lại các phương tiện vi phạm.
Do đó lực lượng chức năng sẽ dễ dàng để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên.
Việc ứng dụng công nghệ đã và đang nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bởi hệ thống camera hoạt động trên nền công nghệ lõi.
Là công nghệ xử lý, nhận dạng ảnh và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Hệ thống phù hợp với các chủng loại biển số ô tô của Việt Nam.
Và có thể hoạt động ở các điều kiện triển khai thực tế khác nhau như ban đêm, ban ngày.
Thực tế, chính sự hiệu quả từ hệ thống camera giám sát đã giúp điều chỉnh hành vi.
Nâng cao ý thức người tham gia giao thông ở những nơi không có lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tăng cường phòng chống cháy rừng mùa nắng nóng.
Xứng danh ngôi trường mang tên Tổng Bí thư Trần Phú.
Thưa quý vị, tối qua 27 tháng 4, tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Đã tổ chức khai mạc năm du lịch tỉnh Tuyên Quang năm 2024.
Chương trình có nhiều hoạt động hấp dẫn và điểm nhấn là lễ hội khinh khí cầu quốc tế Tuyên Quang lần thứ ba.
Có quy mô lớn nhất Việt Nam với 22 khinh khí cầu do các phi công quốc tế đến từ các quốc gia.
Anh, Australia, Tây Ban Nha, Hà Lan, Nhật Bản, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam điều khiển.
Trong khuôn khổ chương trình còn có các hoạt động như trưng bày giới thiệu sản phẩm du lịch làng nghề Tuyên Quang năm 2024.
Với sự góp mặt của hơn 100 gian hàng của tỉnh Tuyên Quang và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Hội nghị kết nối đầu tư thương mại du lịch và làng nghề vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi Tuyên Quang.
Ra mắt sản phẩm du lịch đặc trưng với chủ đề Khoáng nóng Mỹ Lâm suối nguồn kỳ diệu.
Năm 2024, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu thu hút hơn 2,7 triệu lượt khách du lịch, tổng thu từ khách du lịch đạt 3.600 tỷ đồng.
Cũng trong tối qua 27 tháng 4, tại thành phố du lịch biển Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã khai mạc lễ hội du lịch biển.
Năm 2024 và khánh thành quảng trường biển.
Trục cảnh quan lễ hội thành phố Sầm Sơn. Đây là sự kiện mở đầu chuỗi các hoạt động văn hóa du lịch thể thao.
Sôi động hấp dẫn trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa năm 2019.
Lễ hội du lịch biển năm nay tại Thanh Hóa tiếp tục là bữa tiệc của âm thanh và ánh sáng với chủ đề.
Sầm Sơn rực rỡ sắc màu với lợi thế và tiềm năng của mình, Sầm Sơn đang quyết tâm trở thành khu đô thị du lịch biển.
Văn minh hiện đại, là điểm đến an toàn, hấp dẫn, thân thiện đối với du khách trong và ngoài nước.
Hè năm nay, việc Sầm Sơn khánh thành và đưa vào sử dụng quảng trường biển, trục cảnh quan lễ hội với sức chứa hơn 10.000 người.
Tổng mức đầu tư trên 1.400 tỷ đồng sẽ cho phép tổ chức các hoạt động lễ hội đường phố sôi động, đa sắc màu văn hóa.
Tăng sức hấp dẫn, thu hút du khách, đưa du lịch Sầm Sơn trở nên bốn mùa biển hát.
Đến với khu du lịch quốc gia Sapa, tỉnh Lào Cai trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Du khách sẽ có cơ hội được hòa mình vào lễ hội mùa hè Sapa xứ sở tình yêu với chuỗi các sự kiện độc đáo.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, hứa hẹn sẽ mang đến những giây phút vui vẻ và hạnh phúc cho du khách trong nước và quốc tế.
Lựa chọn Sapa là điểm đến cho kỳ nghỉ dài ngày, anh Kiên cũng như nhiều du khách không khỏi bất ngờ khi được tham gia vào lễ hội hoa hồng.
Hàng triệu bông hồng thuộc 150 giống từ nhiều nước trên thế giới đã cùng tạo nên một thung lũng hoa hồng rực rỡ.
Nhiều màu sắc.
Không chỉ hòa mình vào thiên nhiên tươi đẹp, du khách đến với Sapa đợt này còn được thưởng thức các tiết mục văn hóa.
Nghệ thuật do các nghệ nhân Sapa và huyện Bình Biên, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc biểu diễn.
Cùng với đó là lễ hội đường phố Sapa xứ sở tình yêu, sản phẩm du lịch điểm hẹn chợ tình Sapa.
Chuỗi các sự kiện sẽ được tổ chức xuyên suốt trong các ngày nghỉ lễ.